Thưa quý vị và các bạn, để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án theo công văn đề nghị của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có công văn hỏa tốc gửi các đơn vị liên quan yêu cầu ra soát.
Cung cấp thông tin và tạm dừng giao dịch tài sản bất động sản.
Qua xem xét, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh chủ trì phối hợp với Công an tỉnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan đơn vị địa phương có liên quan ra soát các thông tin và tạm dừng giao dịch biến động theo quy định của pháp luật.
Đối với các tài sản, bất động sản, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất của các cá nhân có liên quan.
Trên cơ sở đó, tổng hợp khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ra văn bản cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo quy định.
Như INTV đã đưa tin, tối ngày 10 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 5 bị can.
Gồm Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Và Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Năm bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan đến việc giao hơn 92.000 m2 đất của ba lô đất số 18, 19, 20 thuộc dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 vào năm 2000.
Nhưng lại áp giá đất năm 2013, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại